Từ 25 đến 32% một tháng. Tổng số tiền Hiếu đã cho vay khoảng 90,6 triệu đồng, thu lãi hàng ngày qua số tài khoản hoặc trực tiếp đến nhà nạn nhân. Hiện Công an thành phố Đà Lạt đang tiếp tục củng cố hồ sơ, mở rộng vụ việc. Vận chuyển trái phép gần 450 bộ thiết bị điện lạnh, tổng giá trị trên 2 tỷ đồng, trái phép qua biên giới, ba đối tượng Phạm Văn Vũ, chú tỉnh An Giang, Trần Văn Vinh, chú tỉnh Kiên Giang và Phan Văn Diễn, chú tỉnh Tây Ninh vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang tạm giữ. Tại cơ quan công an, ba đối tượng khai nhận chỉ là người làm thuê, trong đó Vũ là tài công lái ghe, còn Vinh và Diễn là người bốc vác.
Sáng ngày 26 tháng 2, Vũ được một người đàn ông thuê đến Campuchia chở hàng điện máy, điện lạnh về huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang.
Sau đó theo yêu cầu của người thuê, Vũ đã điều khiển tàu gỗ cùng với Diễn và Vinh chở hàng trăm bộ thiết bị điện lạnh về Việt Nam.
Tuy nhiên đến tối cùng ngày, khi tàu chạy đến vùng biển thuộc xã Bình An, huyện Kiên Lương, Kiên Giang.
Thì bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Kiên Giang bắt quả tang cùng với tang vật là 443 bộ thiết bị điện lạnh gồm máy điều hòa nhiệt độ, máy giặt và tủ lạnh với tổng giá trị trên 2 tỷ đồng.
Cũng trong ngày hôm nay, Cục Quản lý Thị trường Lâm Đồng cho biết đội quản lý thị trường số 3 vừa quyết định xử phạt 15 triệu đồng đối với cửa hàng xăng dầu Đức Long Bảo Lộc.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn dầu khí Hà Thành chi nhánh Lâm Đồng về hành vi giảm lượng hàng bán ra so với thời gian.
Trước đó không có lý do chính đáng. Trước đó khoảng 13 giờ 10 phút ngày 1 tháng 3, nhiều người bức xúc phản ánh khi đưa mô tô vào Đức Long Bảo Lộc đổ xăng thì nhân viên cửa hàng bảo chỉ được mua 30.000 đồng xăng cho một xe.
Qua kiểm tra thực tế, lượng xăng RON 95 tồn đọng trong bồn chứa 3.829 lít, không phải hết như nhân viên cửa hàng đã nói với khách.
Cùng với một số chứng cứ khác, đoàn kiểm tra xác định cửa hàng này vi phạm quả tang về hành vi giảm lượng hàng bán ra so với thời gian.
Trước đó mà không có lý do chính đáng và không thông báo cho cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền theo quy định.
Hôm nay, Công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên đã triệu tập làm việc với ông Nguyễn Đăng Sáng.
Có hộ khẩu thường trú tại xã Xuân Phong, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định về hành vi vận chuyển trái phép thuốc, thiết bị y tế điều trị COVID-19 không có nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó vào hồi 21 h 40 phút ngày 22 tháng 2 năm 2022, tại.
Khu vực Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên, Công an thành phố Thái Nguyên tiến hành kiểm tra xe ô tô tải do ông Nguyễn Văn Đáng điều khiển.
Qua kiểm tra phát hiện trên thùng xe có chứa 1.200 hộp thuốc tân dược, 225 bộ xét nghiệm COVID-19 không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Ngoài ra, trong hai ngày 23 và 25 tháng 2 năm 2022, Công an thành phố Thái Nguyên cũng phát hiện 3 vụ việc vận chuyển buôn bán thuốc tân dược.
Thu giữ 330 hộp giấy chứa 6.100 viên thuốc.
Và 13 hộp giấy chứa thuốc dạng bột.
Số hàng hóa này không có nhãn phụ bằng tiếng Việt, không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hiện vụ việc đang được đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Thái Nguyên tiếp tục xác minh, làm rõ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, những ngày gần đây, khi dịch bệnh COVID-19 đang trở nên phức tạp, số ca F0 liên tục tăng.
Vì thế lượng người dân đi mua các loại thuốc hỗ trợ điều trị COVID-19 rất lớn.
Các mặt hàng này đang lên cơn sốt.
Dẫn đến tình trạng loạn giá và loạn cả đơn thuốc.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Các loại thuốc điều trị covid được giao bán khắp nơi trên các trang mạng xã hội với đủ chủng loại và các mức giá khác nhau.
Có những hộp thuốc cùng tem mác nhưng khác nguồn gốc xuất xứ, chênh nhau đến cả triệu đồng.
Người bán thường đăng kèm cả những công dụng và đơn thuốc khiến người dân hấp dẫn bởi những lời quảng cáo.
Điều đặc biệt, thuốc.
Monopiravir chỉ được bán tại các nhà thuốc Bộ Y tế cấp phép theo sự chỉ dẫn của bác sĩ.
Nhưng một số cá nhân vẫn kinh doanh với mức giá từ 280.000 đồng đến 350.000 đồng một hộp, cao hơn giá niêm yết.
Bây giờ loạn rồi, nói chung là thuốc điều trị Covid loạn cào cào mà không biết đâu là thật, đâu là giả.
Và giá nào là chính xác cả. Cho nên là chị không quan tâm nữa vì là chị cũng không mua.
Chứ còn bây giờ rất nhiều loại, không biết đường nào một lần cả.
Khi mà em bị Covid-19 thì em có tìm trên các trang mạng xã hội. Rất.
người ta bán rất nhiều loại thuốc với các nguồn cấp xuất xứ này với những hiệu giá khác nhau
Xứ này với nhiều giá khác nhau, thậm chí có những cái loại mà lên đến 3 triệu đồng trên một hộp thuốc điều trị Covid-19.
Không chỉ Monopiravir, nhiều người dân cũng không tiếc tiền săn lùng thuốc Abidol.
Điều trị Covid có xuất xứ từ Nga hay còn được gọi là thuốc xanh, thuốc đỏ dựa vào màu sắc trên bao bì.
Cho dù loại thuốc này chưa được cấp phép lưu hành, nhập khẩu chính thức tại Việt Nam.
Nhưng các gian thương vẫn bất chấp lấy về bán cho người tiêu dùng vì lợi nhuận cao.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân không mua và sử dụng các loại thuốc phòng và điều trị covid mười chín.
Không nằm trong hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đây là một cái dạng hàng hóa rất nguy hiểm.
Bởi vì khi người dân người ta sử dụng các cái hàng hóa không rõ nguồn gốc.
Cũng như không rõ cái chức năng của nó.
Thì có thể dẫn đến cái sức khỏe bị suy giảm.
Đồng thời cũng cướp đi cái cơ hội.
Được điều trị một cách đúng đắn.
Chúng tôi cũng cùng với các đơn vị chức năng khác.
Trao đổi thông tin, phối hợp cùng với nhau.
Phát hiện cũng như là tăng cường công tác quản lý theo địa bàn.
Nắm bắt diễn biến của thị trường.
Hiệu thuốc cứ bán rất nhiều và quảng cáo rằng là gì, phải dùng cái này thì mới khỏi.
Thì cứ như thế là người dân cứ thế là mua.
Và mua uống rất nhiều thuốc.
Mà trong cái đó thậm chí có nhiều người là gì chưa có triệu chứng gì cả.
Cái việc mà mua cái thuốc này là phải có sự kê đơn của bác sĩ.
Và cũng chỉ một số cái hệ thống nhà thuốc được phép lưu hành.
Bởi vì là như thế mới đảm bảo chắc chắn là cái thuốc đấy là thuốc chuẩn.
Không riêng thuốc điều trị covid mười chín.
Mà trong thời gian qua, rất nhiều người bỏ số tiền lớn để mua các loại thuốc.
Thiết bị phòng chống dịch covid mười chín như.
Kit xét nghiệm nhanh, khẩu trang.
Máy đo nồng độ oxy một cách dễ dàng.
Thậm chí có thời điểm thuốc men.
Trang thiết bị y tế bán qua mạng xã hội.
Cũng rơi vào tình trạng cháy hàng.
Tuy nhiên, dù ở thời điểm nào.
Người dân cũng nên cẩn trọng.
Tuyệt đối tuân thủ theo sự chỉ dẫn của bác sĩ.
Và mua các loại thuốc được Bộ Y tế cấp phép.
Vâng, một tin khá là hấp dẫn với những người thích không gian sống xanh.
Đó là Việt Nam sắp có thêm một tòa tháp.
Là không gian xanh dành cho người dân.
Với điểm khác biệt là đưa 8 công viên.
Và gần 1.000 khu vườn lên không trung.
Tập đoàn Ecopark đang phát triển dự án tòa tháp Sky Forest.
Với dự định vẽ thiên nhiên giữa bầu trời.
Bằng cách đưa 8 công viên.
Và 1.000 khu vườn lên không trung.
Ở độ cao gần 200 mét.
Dự án được lấy cảm hứng từ kỳ quan thế giới.
Vườn treo Babylon.
Thiết kế này mang đến trải nghiệm căn hộ giữa lòng công viên.
Công viên giữa lòng căn hộ tại Sky Forest.
Dự án khi hoàn thành được kỳ vọng.
Sẽ trở thành tòa tháp xanh biểu tượng của Việt Nam.
Tiếp theo xin mời quý vị và các bạn.
Cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật.
Có trong 24 giờ qua.
Thời gian gần đây.
Nhiều ngân hàng đã thay đổi cách thu phí SMS.
Khiến người dùng phải bỏ ra số tiền gấp hai.
Thậm chí 7 lần mức thu trước đây.
Tuy nhiên, tại cuộc họp mới đây.
Do Cục Viễn thông và Hiệp hội Ngân hàng chủ trì.
Đã có nhiều ý kiến đề xuất cách thu phí mới.
Theo đó, các ngân hàng và doanh nghiệp viễn thông.
Đã thống nhất được phương án thu phí chung.
Là 11.000 đồng một tháng.
Đã bao gồm thuế VAT.
Không giới hạn số tin nhắn.
Chỉ số sản xuất công nghiệp 2 tháng năm hai nghìn.
Tăng 5,4% so với.
Cùng kỳ năm 2021.
Trong đó ngành công nghiệp chế biến, chế tạo tăng 6,1.
Tính chung 2 tháng đầu năm hai nghìn.
Cả nước có gần 20,3 nghìn doanh nghiệp.
Đăng ký thành lập mới.
Với tổng số vốn đăng ký là

Tăng 11,9% về số doanh nghiệp.
Giảm 17,1% về vốn đăng ký.
So với cùng kỳ năm 2021.
Số doanh nghiệp quay trở lại thị trường.
Trong khi số doanh nghiệp rút khỏi thị trường.
Tăng 33,6% so với cùng kỳ năm hai nghìn.
hai mươi một.
Từ ngày.
đăng ký thành lập mới

so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi một

Nghị định số 2 của luật kinh doanh bất động sản điểm.
Đã bỏ yêu cầu vốn pháp định 20 tỷ đồng.
Đối với doanh nghiệp.
Nhằm đảm bảo phù hợp với luật đầu tư năm hai nghìn.
Tuy nhiên, tổ chức cá nhân kinh doanh bất động sản.
Phải thành lập doanh nghiệp theo quy định của pháp luật về doanh nghiệp.
Hoặc hợp tác xã theo quy định của pháp luật về hợp tác xã.
Có ngành nghề kinh doanh bất động sản. Công ty cổ phần Vận tải và Thương mại Đường sắt Việt Nam cho biết.
Sắp tới sẽ tổ chức đoàn tàu chuyên container.
Chạy thẳng từ Đà Nẵng đi châu Âu.
Đoàn tàu sẽ gồm 23 container 40 feet.
Chạy từ Đà Nẵng đến Đông Anh, Hà Nội.
Bằng đường sắt khổ 1.000 mm.
Sau đó chuyển toàn bộ container.
Sang toa khổ 1435 mm.
Tàu sẽ tiếp tục chạy đến ga Liên vận quốc tế Đồng Đăng.
Làm thủ tục thông quan sang đường sắt Trung Quốc.
Đến ga Trịnh Châu.
Và kết nối vào đoàn tàu Á Âu.
Để đến điểm đích.
Dự kiến chuyến tàu đầu tiên sẽ khởi hành vào đầu tháng 3 này.
Thưa quý vị, cho vay ngang hàng.
Là mô hình kinh tế chia sẻ.
Đó chính là hình thức cho vay trực tiếp giữa người vay.
Và người cho vay qua nền tảng kết nối trực tuyến.
Tuy nhiên thì mô hình này đem đến những rủi ro.
Cũng như là những thách thức.
Cho nhà quản lý và người dùng.
Sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên thời sự.
Hiện ở Việt Nam có rất nhiều địa chỉ.
Các trang web hay các ứng dụng trực tuyến.
Như thế này để cho vay tiền.
Đối với những người có nhu cầu vay tiền.
Nhưng không tiếp cận được.
Dịch vụ tín dụng ngân hàng.
Thì các trang web này sẽ đáp ứng ngay lập tức.
Mong muốn của họ.
Vào mạng và search một cái từ khóa.
Là vay tiền online.
Thì hiện ra rất là nhiều các cái app.
Cũng như là các cái trang.
Có thể vay được tiền.
Và với cái mức vay thì.
Cũng linh hoạt.
Từ 4 đến 10 triệu đồng.
Trong khoảng độ.
1 đến 2 tháng.
Cũng rất là dễ dàng.
Tuy nhiên là về cái lãi suất.
Thì cũng phải cân nhắc thêm.
Bởi vì nếu mà mình không để ý.
Thì cái lãi suất nó cũng khá là cao.
Hình thức cho vay ngang hàng rất nhanh gọn.
Thủ tục đơn giản.
Tuy nhiên đã có trường hợp xảy ra.
Khi thông tin người vay có thể bị giả mạo.
Hoặc không kiểm soát được sau vay dẫn đến.
Hay có thể bị hacker tấn công.
Sập sàn mất dữ liệu.
Bên cạnh đó, người đi vay có thể phải.
Chịu mức lãi suất và phí rất cao.
Bị áp đặt khi đòi nợ.
Thông tin cá nhân có thể bị lợi dụng.
Để chia sẻ.
Trong cái vấn đề mà tình trạng này.
Hiện nay có hiện tượng là cho vay ngang hàng ấy.
Thì tôi thấy là cái vấn đề mà bảo mật.
Là hết sức là quan trọng mà nhiều khi tôi sợ.
Ảnh hưởng nhất là không biết là đơn vị nào.
Đơn vị để hỏi OTP khi hỏi.
Mình cũng không biết là trả lời cho bên đơn vị nào chính xác.
Không có xác thực của từ đơn vị cho vay.
Hay là cho vay để mình biết ở đâu.
Cho OTP đúng.
OTP người đúng người sử dụng của mình hay không.
Trước thực trạng trên.
Các chuyên gia khuyến cáo đối với.
Các nhà đầu tư và khách hàng vay.
Cần tìm hiểu rõ hoạt động của sàn cho vay.
Ngang hàng, điều khoản sử dụng.
Hợp đồng trước khi vay và trong.
Quá trình vay đối với.
Người vay cần đọc kỹ hợp đồng.
Nhất là yếu tố lãi suất, cách tính lãi.
Phí ngoài, phí trả trước hạn, gia hạn.
Cái hoạt động cho vay ngang hàng này.
Biến tướng thì người đi vay ấy.
Là phải chịu những cái rủi ro. Một á.
Là đến hạn mà.
Trả thì nếu.
Mà trả chậm thì bị phạt từ là.
50.000 đồng đến 1 triệu đồng. Đấy là.
Cái thứ nhất. Cái thứ hai, cái người.
Đi vay là chịu ảnh hưởng là gì?
Bị các đối tượng cho vay ngang hàng biến tướng.
Trực tiếp là cấu kết.
Với các đối tượng xã hội đen.
Khủng bố rất nhiều.
Cái cuộc điện thoại kèm theo những tin nhắn đe dọa.
Đăng tải thông tin cá nhân.
Cắt ghép những hình ảnh riêng tư, bôi nhọ.
Danh dự, thậm chí là đến tận nhà.
Làm những cái việc làm mà.
Đe dọa đến cái nguy cơ.
Cũng như là đe dọa chém giết.
Gây sức ép để.
Người vay phải trả tiền.
Cho vay ngang hàng hay là một cái.
Biện pháp mà nó mới.
Cho nên là cái cách làm phải rất.
Thận trọng. Người dân sử dụng.
Cái này cũng rất cẩn trọng và các cơ quan.
Quản lý các cơ quan phục vụ phải.
Rất thận trọng và có hiệu quả.
Để tránh được những cái mà nó.
Nó mặt trái của vấn đề.
Và đồng thời cũng phát huy cái mặt.
Tích cực để mà tạo.
Thuận lợi cho dân và cũng nâng cao cái đời.
Sống xã hội cho dân.
Các chuyên gia cũng đề xuất xây dựng các.
Quy định pháp lý phù hợp để đảm bảo.
Môi trường kinh doanh cũng như đảm bảo.
Quyền lợi, trách nhiệm và lợi ích của.
Các bên tham gia vào cho vay ngang hàng.
Một dịch vụ đang rất.
rất phát triển như hiện nay